Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện về việc rút ngắn thời gian lấy nước đợt 1 phục vụ gieo cấy lúa đông xuân năm 2016-2017 khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam giảm thời gian lấy nước đợt 1 là 1,5 ngày, kết thúc vào 12 giờ ngày 14 tháng 1.
Theo Tổng cục Thủy lợi, tính đến thời điểm hiện tại đã có hơn 4,8 tỷ mét khối nước được xả từ các hồ thủy điện Hòa Bình.
Tuyên Quang, Thác Bà. Diện tích có nước trung bình của các địa phương là hơn 586.144 ha, đạt 94,43% so với tổng diện tích gieo trồng.
Trong đó các địa phương có tỷ lệ diện tích thấp là Bắc Giang 71,6% và Hà Nội là 90.
Nhằm tiết kiệm nguồn nước xả từ các hồ chứa thủy điện, đồng thời bảo đảm đủ nguồn nước cung cấp cho các diện tích gieo cấy lúa đông xuân còn lại.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam rút ngắn đợt ba lấy nước 3 ngày.
Mực nước sông Hồng tại trạm Thủy văn Hà Nội tiếp tục được duy trì ở mức cộng 2,2 m đến hết 24 h ngày 10 tháng 2 năm 2000.
Để tận dụng tối đa nguồn nước bổ sung từ các hồ chứa thủy điện, các đơn vị cần điều chỉnh kế hoạch lấy nước phù hợp với lịch lấy nước được rút ngắn.
Huy động mọi phương tiện lấy nước để tiếp tục tận dụng nguồn nước từ các hồ chứa nước thủy điện.
Bảo đảm cung cấp đủ cho tất cả diện tích gieo cấy và tích chữ phục vụ tưới dưỡng lúa.